Nhưng giờ thì bóng ma hạt nhân có nguy cơ trở lại khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ rút ra khỏi hiệp ước này vào một thời điểm phù hợp. Kính chào quý khán giả của chương trình Nhìn từ Hà Nội. Trong khi thỏa thuận hạt nhân Iran đang bị đảo ngược, tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên vẫn đang còn là ước mơ của người dân châu Á Thái Bình Dương, thì bây giờ đến lượt châu Âu nếm trải nỗi lo về chiến tranh hạt nhân. Bằng tuyên bố sẽ rút khỏi hiệp ước lực lượng hạt nhân tầm trung INF với Nga của Tổng thống Mỹ Donald Trump, thêm một trụ cột nữa của hệ thống an ninh hạt nhân toàn cầu đang đứng trước nguy cơ bị